Trung Quốc đã phạt Ant Group khoảng 7,1 tỷ nhân dân tệ, tương đương với 994 triệu đô la Mỹ.
Vì vi phạm các quy tắc liên quan đến bảo vệ người tiêu dùng và quản trị doanh nghiệp.
Ủy ban điều tiết chứng khoán Trung Quốc, Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc và Cục Quản lý Tài chính Quốc gia Trung Quốc cho biết.
Ant Group, công ty fintech do tỷ phú Jack Ma thành lập, đồng thời vi phạm những quy tắc liên quan đến các hoạt động kinh doanh.
Trong lĩnh vực ngân hàng và bảo hiểm, thanh toán, chống rửa tiền và bán quỹ.
Ant Group là một chi nhánh của gã khổng lồ thương mại điện tử Alibaba, cũng được thành lập bởi tỷ phú Jack Ma.
Cổ phiếu của Alibaba đã tăng mạnh vào ngày 7 tháng 7 khi Ant Group buộc phải tạm dừng IPO chỉ vài ngày trước khi ra mắt.
Công ty này đang trên đường huy động được 37 tỷ đô la Mỹ và trở thành đợt bán cổ phần lớn nhất trong lịch sử.
Vào tháng 4 năm 2021, Alibaba đã bị xử phạt 18,2 tỷ nhân dân tệ, tương đương 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Khoản tiền phạt lớn kỷ lục ở Trung Quốc vì hành xử như một công ty độc quyền.